Năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, Vương quốc Anh đã được nâng cấp thành đối tác chiến lược và không ngừng phát triển trên nhiều bình diện.
Ngoài lĩnh vực kinh tế là điểm sáng, thì quan hệ hợp tác giữa hai nước về giáo dục đào tạo đã và đang đạt được những thành tiệu đáng khích lệ.
Trong chuyến thăm Việt Nam mới đây của mình, Quốc vụ Khanh, Bộ Thương mại Quốc tế Vương quốc Anh, bà Baroness Fairhead đã tới tham quan cơ sở mới của Trường Đại học Anh Quốc Việt Nam tại Eco Park và có cuộc trò chuyện với sinh viên Việt Nam.
Bà Baroness Fairhead khẳng định giáo dục chính là lĩnh vực then chốt của Anh Quốc tại Việt Nam.
Đại học Anh Quốc Việt Nam được đánh giá là mô hình thành công của hợp tác Anh Việt trong lĩnh vực giáo dục ở bậc đại học.
Trường đại học này không chỉ đơn thuần.
Là một biểu tượng mà còn là một bước đi thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước.
Em có thể ở Việt Nam mà em vẫn được học một cái môi trường hoàn toàn quốc tế, không cần phải đi sang hẳn bên nước Anh mà vẫn có thể có được cái văn hóa của họ ngay tại đây.
Việt Nam và Vương quốc Anh cũng đã có nhiều hợp tác trong lĩnh vực giáo dục đào tạo, chủ yếu thông qua Hội đồng Anh.
Hiện nay có 60 chương trình liên kết đào tạo do 23 trường đại học cao đẳng Vương quốc Anh phối hợp với 29 cơ sở giáo dục.
Trong nước triển khai tại Việt Nam. Mô hình này phần nào giúp sinh viên Việt Nam có thể nhận văn bằng Anh Quốc nhưng tiết giảm được chi phí sinh hoạt tại Anh.
Cái số học sinh của chúng ta sang du học ở Anh còn hơn nhiều các nước ASEAN khác.
Nhưng mà cái mà chúng tôi mong muốn nữa là ngoài cái việc mà để thúc đẩy để có thể sinh viên được sang học hơn, sang học ở rộng hơn, được với cái giá học phí thấp hơn.
Thì đây cũng là cái mà chúng tôi cũng đang nói trao đổi với một số các cái trường đại học để cho người ta có.
Có những cái ưu ái về mặt học phí cho sinh viên Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng rất là mong là thúc đẩy là để kéo thêm các cái trường đại học hàng đầu của Anh làm sao sang được Việt Nam, có được một cái xây dựng trường để những cái cơ sở giáo dục đào tạo ở tại Việt Nam.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm của giáo dục Việt Nam hiện nay là nâng cao chất lượng dạy và học ngoại ngữ.
Với kỳ vọng trong tương lai không xa, tiếng Anh sẽ trở thành ngôn ngữ thứ hai.
Vì thế xu hướng du học tại.
Chỗ đang ngày càng phát triển.
Với nền giáo dục Anh Quốc cũng vậy, việc cung cấp học bổng cũng như việc đặt các cơ sở giáo dục liên kết có chất lượng tại Việt Nam là điều cần được phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.